Phác đồ điều trị COVID-19 lần tư cho phép sử dụng huyết tương của bệnh nhân đã khỏi bệnh COVID-19 để điều trị.
Hiện nay cơ sở y tế đang liên lạc với các trường hợp điều trị COVID-19 đã khỏi bệnh để vận động hiến huyết tương.
Với mong muốn có thêm hy vọng chữa trị khỏi cho các bệnh nhân mắc covid
Trong phác đồ điều trị COVID-19 sửa đổi bổ sung mới nhất, Bộ Y tế lần đầu tiên cho phép sử dụng huyết tương.
Lấy từ những người bệnh COVID-19 đã khỏi và có đủ tiêu chuẩn để điều trị cho người bệnh bị nặng.
Hiện Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đang liên lạc với các trường hợp điều trị COVID-19 đã được điều trị khỏi bệnh.
Vận động hiến huyết tương để điều trị cho các bệnh nhân nặng mắc covid mười chín.
Nếu bệnh nhân đồng ý sẽ mời đến bệnh viện và được bệnh viện bố trí khu vực riêng để thực hiện quy trình này.
Theo các chuyên gia y tế, quá trình lấy huyết tương không gây ảnh hưởng tới sức khỏe người hiến.
Bởi sẽ có hệ thống máy lọc để tách riêng huyết tương của người bệnh.
Sử dụng huyết thanh chứa kháng thể từ bệnh nhân COVID-19 đã khỏi bệnh.
Là phương pháp hỗ trợ điều trị thêm cho bệnh nhân nặng có lượng virus lớn.